Thưa quý vị, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai và các đồng phạm.
Ngoài ông Nguyễn Ngọc Hai, còn 11 bị cáo khác nguyên là lãnh đạo và cán bộ tỉnh Bình Thuận cùng hầu tòa.
Trong đó có bị cáo Lương Văn Hải, nguyên là Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận do có liên quan tới việc giúp công ty Tân Việt Phát được hưởng lợi số tiền hơn 45 tỷ đồng trái quy định.
Các bị cáo trong vụ án bị đưa ra xét xử về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong vụ án này, các bị cáo đều biết quy định của pháp luật về căn cứ, thời điểm tính tiền sử dụng đất, tiền thuê đất.
Nhưng vẫn thống nhất đề xuất tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận về việc giao ba lô đất trên cho công ty Tân Việt Phát.
Nhưng không xác định giá đất cụ thể tại thời điểm giao.
Các bị cáo.
Cáo trạng xác định hành vi của các bị cáo này gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 45 tỷ đồng.
Phạm vào tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong đó bị cáo Nguyễn Ngọc Hai là người chịu trách nhiệm với vai trò chính.
Bị cáo Lương Văn Hải và các bị cáo khác có vai trò đồng phạm.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 5 ngày.
Trong khi đó, sau 3 ngày Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xét xử sơ thẩm vụ án.
Thao túng chứng khoán hưởng lợi bất hợp pháp số tiền hơn 154 tỷ đồng.
Vào sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát thực hành quyền công tố và kiểm sát hoạt động xét xử tại phiên tòa.
Đã nêu quan điểm giải quyết vụ án này và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Thành Nhân.
Chủ tịch công ty cổ phần Louis Holding.
Thành viên hội đồng quản trị công ty cổ phần Louis Capital.
Công ty cổ phần Louis Land từ.
Bảy năm tù. Bị cáo Đỗ Đức Nam, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt từ 4 đến 5 năm tù.
Bị cáo Phạm Thanh Tùng, Chủ tịch Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt từ.
Nhưng cho hưởng án treo cùng với tội thao túng thị trường chứng khoán.
Cùng tội danh trên, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Thị Thu Hương.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt từ.
Các bị cáo còn lại tùy vào mức độ phạm tội mà bị đề nghị.
Mức án từ 6 tháng đến 18 tháng tù.
Ngoài đề nghị hình phạt tù, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị hội đồng xét xử.
Cấm các bị cáo đảm nhận chức vụ liên quan đến hoạt động chứng khoán.
Sau khi chấp hành xong hình phạt tù từ 1 đến 3 năm.
Về trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử.
Tuyên buộc các bị cáo hưởng lợi bất chính số tiền hơn 154 tỷ đồng phải bồi thường toàn bộ.
Liên quan tới vụ án hành hạ bé gái 8 tuổi dẫn đến tử vong vào cuối năm 2021.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra phán quyết.
Đối với bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái là bố đẻ của nạn nhân.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm tuyên giữ nguyên mức sơ thẩm 8 năm tù.
Đối với Nguyễn Kim Trung Thái về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Hội đồng xét xử phúc thẩm Tòa án nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Không chấp nhận kháng cáo của luật sư bảo vệ quyền lợi cho bị hại.
Đồng thời y án sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái.
Thái bị tuyên mức án 3 năm tù về tội hành hạ người khác, 5 năm tù về tội che giấu tội phạm.
Tổng hợp hình phạt chung là 8 năm tù.
Đối với kháng cáo của Võ Quỳnh Trang, bị cáo trình bày rút đơn kháng cáo là tự nguyện.
Hội đồng xét xử thấy đơn kháng cáo của bị cáo là đúng quy định của pháp luật.
Nên đình chỉ xét phúc thẩm.
Tại phiên sơ thẩm, Trang bị tuyên mức án tử hình về tội giết người.
Ba năm tù về tội hành hạ người khác, tổng hợp hình phạt chung là tử hình.
Thưa quý vị, theo quy định thì hành vi nhắn tin đe dọa, đập phá xe, ném bom xăng.
Hay là đổ chất thải trước cửa nhà người khác là vi phạm pháp luật.
Vì xâm hại tới sức khỏe, tài sản của công dân, xâm hại đến trật tự trị an của địa phương.
Và tùy theo mức độ hậu quả đã gây ra mà người vi phạm có thể bị pháp luật xử lý.
Theo các hình thức khác nhau. Tuy nhiên thì vì thiếu hiểu biết pháp luật.
Không ít thanh thiếu niên đã có những hành vi bộc phát, a dua theo bạn bè.
Cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Mới đây, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ 6 đối tượng độ tuổi rất trẻ.
Từ 14 đến 18 tuổi liên quan tới vụ ném bom xăng vào nhà dân.
Theo điều tra, do mâu thuẫn với Lê Nguyễn Hoàng Long, Thế Anh đã rủ nhóm bạn.
Mang theo bom xăng, dao phay.
Nhà Long, rạng sáng ngày 7 tháng 5.
Thấy ô tô tải của ông Trần Quốc Khánh đậu trước nhà Long.
Nhóm của Thế Anh nghĩ là xe của đối phương nên dùng dao phay đập phá, ném bom xăng gây cháy.
Khi ông Khánh mở cửa nhà, nhóm thanh thiếu niên đã bỏ chạy.
Hai người kia thì chuẩn bị ba trái bom xăng từ trước.
Con lấy một chai thủy tinh, chiết xăng ở tái định cư rồi qua nhà để đét.
Nhưng lúc qua tới nhà thì có một chiếc xe tải.
Chắn ngang nên con tưởng đó là xe tải nhà Long, nên con tưởng đó là xe tải người gây hấn với bạn con.
Nên con đép vô nhưng mà con thấy không trúng.
Nên con lấy dao ra và đập bể kính xe tải.
Sau khi tiếp nhận vụ việc, Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo công an huyện Trảng Bom.
Khẩn trương triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Truy xét các đối tượng.
Đến 14 h ngày 8 tháng 5, công an huyện Trảng Bom.
Đã bắt giữ được 6 đối tượng.
Tình hình tội phạm liên quan đến vị thành niên có chiều hướng gia tăng.
Và các trẻ em vị thành niên này thực hiện hành vi vi phạm pháp luật mang tính chất là manh động.
Mặc dù nhỏ tuổi nhưng thực hiện hành vi hủy hoại tài sản với giá trị tài sản không lớn.
Nhưng ảnh hưởng rất lớn đến an ninh trật tự.
Đặc biệt là trong công tác quản lý đối với trẻ em vị thành niên.
Trách nhiệm của gia đình, của nhà trường và của các ban ngành đoàn thể.
Chưa có sự phối hợp chặt chẽ để làm tốt công tác quản lý trẻ em vị thành niên trong thời gian, đặc biệt là chuẩn bị đến kỳ nghỉ hè.
Thời gian gần đây, cơ quan chức năng trên địa bàn các tỉnh thành phố phát hiện nhiều băng ổ nhóm tội phạm còn rất trẻ.
Nhiều thanh thiếu niên chỉ vì mâu thuẫn nhỏ mà sẵn sàng tụ tập đông người.
Dùng hung khí nóng để giải quyết, gây hậu quả nghiêm trọng cho xã hội.
Do đó, ngoài việc kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý với các đối tượng vi phạm.
Công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật, giáo dục đạo đức, kỹ năng sống cho các thanh thiếu niên là điều cần thiết.
Và phải được đẩy mạnh hơn nữa để đảm bảo hiệu quả đối với hoạt động giáo dục nhân cách của thế hệ trẻ.
Thưa quý vị, tổ hòa giải ở cơ sở là tổ chức tự quản của nhân dân thực hiện việc hòa giải những mâu thuẫn trong nhân dân theo quy định của pháp luật.
Đây là một trong những lực lượng góp phần không nhỏ.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Xác định đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm đột phá của công tác quản lý hành chính.
Thời gian vừa qua tại một số địa bàn, lực lượng công an cơ sở đã trực tiếp tham gia vào các tổ hòa giải.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại Hà Nội.
Đã làm tổ trưởng tổ dân phố được gần 10 năm, hơn ai hết.
Bác Tuyết là người hiểu rõ vai trò của lực lượng công an cơ sở trong việc giải quyết những mâu thuẫn nhỏ trên địa bàn.
Đáng chú ý, từ năm 2020 đến nay.
Tổ hòa giải của bác đã giải quyết 16 trên 22 vụ việc tại cơ sở.
Đồng thời trao tặng sổ tay hòa giải mâu thuẫn nội bộ nhân dân cho lực lượng hòa giải cơ sở.
Ra mắt mô hình tổ hòa giải cơ sở tham gia đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Xuất phát từ cái thực tiễn, các bác cũng có chia sẻ về cái việc khó khăn trong cái việc cập nhật các cái kiến thức, kỹ năng và cái quy trình giải quyết các vụ mâu thuẫn tại cơ sở.
Thì chúng tôi cũng đã tập hợp để đưa vào đây những cái nội dung thực sự là cần thiết, bổ ích, ngắn gọn và được quy trình hóa thành các bước để khi mà phát hiện các cái mâu thuẫn thì.
Các cái tổ hòa giải tại cơ sở có thể căn cứ vào đây để thực hiện giải quyết theo đúng các cái quy định của pháp luật.
Từ những cuốn sổ tay phòng chống tội phạm đến các cuốn sổ tay hòa giải, những buổi làm việc tại cơ sở như thế này đã và đang góp phần không nhỏ trong việc giữ gìn bình yên, đảm bảo an ninh trật tự với phương châm từ mâu thuẫn to thành nhỏ, từ nhỏ thành không còn mâu thuẫn. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Anh Tú, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại phòng 303 CT33, khu đô thị Mễ Trì Hạ, tổ dân phố 4, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Văn Long, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5, thị trấn Xuân An, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh. Đặc điểm nhận dạng.